Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội nghị quán triệt nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đều nhận định Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 là nghị quyết quan trọng.
Phù hợp với tình hình thực tiễn, được triển khai rộng rãi tới cán bộ, đảng viên trong cả nước.
Học tập nghị quyết được xác định là một trong những nhiệm vụ then chốt để các cán bộ, đảng viên.
Củng cố vững chắc lập trường tư tưởng, đạo đức lối sống, qua đó góp phần quan trọng trong việc nâng cao sức chiến đấu của Đảng.
Bộ Ngoại giao cũng thẳng thắn nhìn nhận vào những hạn chế, thiếu sót trong công tác tư tưởng của cán bộ, đảng viên.
Và nêu cao quyết tâm sẽ thực hiện tốt tinh thần cũng như nhiệm vụ của Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 đã đề ra.